Tự xưng là cán bộ công an, với những kịch bản tình huống được tạo dựng sẵn.
Nhưng không may, một tình huống hy hữu khi đối tượng gặp ngay công an thật.
Đây là một đối tượng tự xưng là Đại úy Trần Văn Hùng, công tác tại phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đang điều tra vụ mạo danh và cần nạn nhân phối hợp.
Điều đặc biệt là khi gọi video call, đối tượng có cho xuất hiện hình ảnh hai người mặc quân phục công an như đang ngồi làm việc tại văn phòng. Khác bảo vệ thông tin anh được chưa? Thì bây giờ trước mắt tôi sẽ lập cho anh một hộp hồ sơ để cho anh trình báo, anh hiểu chưa? Dạ dạ.
Ừ, thì bây giờ tôi sẽ tắt camera một chiều này để tôi về phòng làm việc tiếp với ID nhá. Sau đó, đối tượng tắt camera và yêu cầu nạn nhân phải ngồi trong phòng có một mình để tiện làm việc với công an. Dạ. Rồi. Thì ở đây đấy,
Không những thế, đối tượng còn hỏi chi tiết xem nạn nhân đang ở đâu, có một mình hay với người khác.
Sử dụng điện thoại gì hay thậm chí điện thoại còn bao nhiêu phần trăm pin.
Vì quá trình làm việc tốn khá nhiều pin điện thoại.
Sau khi hỏi rất chi tiết về những vấn đề xung quanh, đối tượng nói bắt đầu quá trình lưu tâm.
Hiện tại anh đang làm việc anh đang ở đâu đây nhỉ? Và yêu cầu nạn nhân cung cấp các thông tin cá nhân như tên, tuổi, địa chỉ, số căn cước công dân. Em làm ở ở Sài Gòn ạ.
Tuy nhiên, khi phía nạn nhân bật camera lên có mặc quân phục công an. Giúp đương sự báo án hình thức lưu âm.
Thì đối tượng bất ngờ hỏi anh là công an à? Anh công tác ở đâu?
Khi được trả lời là công an ở Sài Gòn thì đối tượng nói: "Tôi nhìn mặt anh là tôi biết anh giỡn từ nãy rồi."
Sau đó không lâu thì đối tượng tắt máy.
Báo cáo tổng bộ hoàn toàn chính xác.
Anh mặc quần áo vào làm gì đấy?
Dạ, em mặc quần áo bình thường em đi làm ạ. Dạ.
Anh là công an ở đâu đây?
Em công an Sài Gòn anh ạ. Anh là đơn vị nào? Ừ, tôi nhìn mặt tôi biết anh là
Tôi nhìn mặt anh tôi biết anh giỡn từ nãy giờ rồi.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều và có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Có xu hướng đan sen, kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Có những vụ án mang tính chất lừa đảo xuyên quốc gia trên không gian mạng.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã và đang tập trung triệt phá các vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp góp phần giữ an toàn, lành mạnh.
Trên hệ thống mạng tại Việt Nam.
Thế nhưng, do sự chủ quan và thiếu cảnh giác đề phòng của một bộ phận không nhỏ các doanh nghiệp.
Tổ chức cá nhân đã khiến cho các đối tượng phạm tội vẫn có thể dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đa phần thường là những người ít cập nhật thông tin xã hội, báo chí.
Khi xảy ra vụ việc, nạn nhân bị các đối tượng giả mạo công an uy hiếp với tinh thần.
Nên không trình báo gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Công an phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã kịp ngăn chặn một vụ lừa đảo bằng hình thức gọi video call.
Giả danh công an.
Ngay tại thời điểm nạn nhân chuẩn bị số tiền hơn 3 tỷ đồng cho các đối tượng tội phạm.
Nhận được một cuộc gọi điện thoại hình ảnh của đối tượng tự xưng là công an.
Thông báo số tiền hơn 3 tỷ đồng bà Thu.
Tại Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội đang gửi ở ngân hàng là thu lợi bất chính từ một đường dây mua bán ma túy với số lượng lớn.
Đối tượng yêu cầu vợ chồng bà Thu phải ngay lập tức ra ngân hàng.
Chuyển số tiền từ hai sổ tiết kiệm sang một tài khoản khác để cơ quan an ninh theo dõi.
Toàn bộ hành trình di chuyển ra ngân hàng.
Đối tượng giả danh công an liên tục thúc ép, theo dõi mọi diễn biến qua điện thoại.
Nhận thấy thái độ lo lắng sợ sệt khi yêu cầu rút một số tiền lớn trước thời hạn của hai vị khách cao tuổi.
Nhân viên của ngân hàng đã tìm mọi cách động viên.
Tìm hiểu lý do rút tiền.
Nhưng ông Thảo và bà Thu.
Kiên quyết giữ kín theo chỉ đạo của đối tượng mạo danh công an.
Vừa trì hoãn bằng các biện pháp nghiệp vụ để không cho khách hàng rút tiền.
Đồng thời, nhân viên ngân hàng ngay lập tức liên hệ với công an phường Đức Giang, quận Long Biên để phối hợp giải quyết.
Chỉ đến khi cán bộ công an trực tiếp nói chuyện với đối tượng lừa đảo.
Ông Thảo mới tin rằng cả hai vợ chồng ông đã bị lừa.
Ông Thảo tại phường Đức Giang, quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội chia sẻ.
Là vì nó mặc sắc phục công an.
Xưng danh công an.
Có cả số hiệu, tôi đã nghi ngờ rồi.
Nhưng tôi vẫn phải thực hiện vì công an yêu cầu mà.
Nhờ ngăn chặn kịp thời.
Nên số tiền hơn 3 tỷ đồng của vợ chồng ông Thảo chưa bị kẻ gian chiếm đoạt.
Tuy nhiên, với hình thức lừa đảo công nghệ cao như hiện nay.
Đặc biệt là chiêu trò sử dụng hình ảnh mạo danh công an bằng kỹ thuật số.
Không ít nạn nhân đã bị chiếm đoạt số tiền không hề nhỏ.
Các phương thức nhận biết hành vi lừa đảo.
Bộ Công an cảnh báo thủ đoạn giả danh, mạo danh cán bộ làm việc trong các cơ quan tư pháp.
Mà các đối tượng thường sử dụng có đặc điểm chung là ẩn danh dưới số điện thoại giống hệt số điện thoại công khai của cơ quan công an.
Viện kiểm sát.
Để gọi điện cho bị hại.
Thông báo họ đang bị kiện.
Vì nợ tiền hoặc có liên quan đến một vụ án.
Chuyên án mà cơ quan công an đang điều tra xác minh.
Đã có lệnh bắt của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Bọn chúng yêu cầu bị hại kê khai tài sản.
Số tiền mặt hiện có và số tiền gửi trong các tài khoản ngân hàng.
Sau đó các đối tượng dùng lời lẽ đe dọa.
Sẽ bắt tạm giam nạn nhân.
Để điều tra và yêu cầu họ chuyển tiền.
Hoặc đọc mã OTP.
Để bọn chúng thực hiện việc chuyển tiền vào các tài khoản của chúng.
Với vỏ bọc để xác minh điều tra.
Ngoài ra còn có một đặc điểm khác của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Mà người dân có thể dễ dàng nhận biết đó là.
Các đối tượng.
Yêu cầu bị hại không được kể câu chuyện vừa trao đổi cho bất kỳ ai.
Mục đích nhằm để nạn nhân không có đủ thời gian để kiểm tra thông tin.
Không trình báo cho cơ quan công an được biết.
Mặc dù nhiều bị hại không có khuất tất.
Không có sai phạm.
Nhưng trước những lời đe dọa, thúc giục của các đối tượng dẫn đến lo lắng.
Và không đủ tỉnh táo để nhận biết được sự việc lừa đảo.
Qua công tác nắm tình hình.
Số bị hại bị các đối tượng lừa đảo bằng hình thức mạo danh.
Giả danh cán bộ các cơ quan tư pháp.
Đều là những bị hại ít cập nhật thông tin xã hội, báo chí.
Thiếu ý thức cảnh giác với tội phạm.
Không có kiến thức về bảo mật thông tin cũng như hiểu biết về các hoạt động tố tụng hình sự.
Khi xảy ra vụ việc.
Nạn nhân không biết thông tin về đối tượng.
Không biết tại sao bị mất tiền trong tài khoản.
Hoặc do lo sợ mất uy tín.
Nên không trình báo với cơ quan công an.
Gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Bộ Công an cảnh báo.
Bộ Công an nêu rõ.
Cơ quan công an các cấp.
Khi làm việc.
Điều tra về các cá nhân.
Tổ chức doanh nghiệp.
Sẽ có cán bộ đến làm việc trực tiếp hoặc có văn bản thông báo.
Triệu tập gửi đến chính quyền địa phương.
Địa chỉ công ty.
Thân nhân gia đình.
Và người mà cơ quan công an muốn làm việc.
Tuyệt đối không làm việc thông qua điện thoại và mạng xã hội.
Vì vậy, Bộ Công an khuyến cáo.
Các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Cần đề cao cảnh giác khi nhận các cuộc gọi điện thoại từ người lạ.
Tự xưng là cán bộ.
Của các cơ quan nhà.
Và các cơ quan tư pháp.
Tiến hành tố tụng hình sự.
Để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Hoặc giả danh nhân viên ngân hàng.
Yêu cầu nhận tiền.
Quà bưu phẩm có giá trị lớn hoặc đóng các khoản phí.
Trả các khoản nợ không xác định.
Đồng thời tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số điện thoại, số chứng minh thư, căn cước công dân.
Địa chỉ nhà ở, số tài khoản ngân hàng, mã OTP.
Trên điện thoại cá nhân cho bất kỳ ai không quen biết.
Hoặc khi chưa biết rõ nhân thân lai lịch.
Khi gặp những tin nhắn thông qua các trang mạng xã hội để vay tiền.
Nhờ mua thẻ điện thoại.
Yêu cầu chuyển tiền để xác minh tài khoản.
Nhờ tài khoản ngân hàng để nhận tiền từ nước ngoài.
Thì cần đặc biệt cảnh giác.
Tuyệt đối không làm theo.
Nhanh chóng liên hệ hoặc gọi điện thoại nói chuyện trực tiếp với người đó để kiểm tra thông tin.
Khi nhận các cuộc gọi điện thoại.
Có dấu hiệu nêu trên.
Người dân cần bình tĩnh, không lo sợ.
Nhanh chóng liên hệ với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc tra cứu địa chỉ tố giác tội phạm trên chuyên mục.
Hướng dẫn tố giác tội phạm của Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Địa chỉ tại http bocongan gov vn.
Để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.